Nhằm nâng cao công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Tỉnh Hải Dương đã cho tạm dừng các hoạt động giáo dục kể từ ngày hôm nay 14 tháng 8.
Tạm dừng các hoạt động chăm sóc giáo dục trẻ tại các trường mầm non.
Các nhóm trẻ, lớp mẫu giáo độc lập tư thục không tổ chức các hoạt động dạy hè.
Đối với các trường phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Tạm dừng việc tổ chức dạy học tại các trung tâm ngoại ngữ, tin học, kỹ năng sống.
Các lớp năng khiếu trên địa bàn tỉnh bắt đầu từ ngày 14 tháng 8.